Trong khi cả nước đang căng mình chống lại dịch COVID-19.
Thì những dịch bệnh nguy hiểm khác cũng không ngừng gia tăng như sốt xuất huyết.
Mưa liên tục ở nhiều địa phương những ngày qua đã tạo điều kiện thuận lợi cho các tác nhân gây bệnh phát triển.
Bên cạnh đó, việc người dân hạn chế đi đến các cơ sở y tế để thăm khám bệnh vì e ngại mắc covid mười chín.
Cũng là yếu tố khiến bệnh sốt xuất huyết khó kiểm soát.
Tính đến cuối tháng 7 năm 2020, cả nước đã ghi nhận gần 38.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Và hiện số người mắc mới vẫn không ngừng gia tăng ở khắp các tỉnh thành.
Các tỉnh phía Nam mưa liên tục trong những ngày qua, khu vực phía Bắc thì lúc mưa lúc nắng.
đã tạo điều kiện thuận lợi cho các tác nhân gây bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Cái thứ nhất là chúng ta phải làm sao giám sát thật tốt.
Giám sát ở đây chúng ta phải giám sát cả các cái vector, các bọ gậy lăng quăng và muỗi.
Để chúng ta biết được cái tình hình bọ gậy và lan muỗi như thế nào.
Nếu như mà thấy cái chỉ số đó nó tăng thì chúng ta phải xử lý ngay.
Vì nó là tiền đề mà là lây bệnh cho sốt xuất huyết.
Vấn đề thứ hai nữa là chúng ta giám sát các ca bệnh sốt xuất huyết.
Trong giai đoạn dịch Covid-19 đang tái bùng phát như thế này.
Thì người dân cũng mang tâm lý e ngại khi đến các bệnh viện thăm khám.
Chính vì thế, việc quản lý số ca mắc sốt xuất huyết cũng rất khó cho ngành y tế.
Bên cạnh đó thì việc điều trị cũng khó hơn vì bệnh nhân nhập viện muộn.
Lúc mình ở nhà thì mình cũng rất là lo ngại về vấn đề có thể lây nhiễm cho bé.
Hoặc có thể là lây nhiễm một căn bệnh nào đó.
Khác. Ở nhà cũng có cho bé uống siro nhưng mà không đỡ hơn mà nặng hơn.
Nên là mình quyết định là đi khám và cho nhập viện luôn.
Đến viện thì giai đoạn nặng hơn thì cùng nghĩa với cái việc là điều trị nó sẽ nặng nề hơn.
Thuốc men nó cũng sẽ nặng hơn và cái chăm sóc của con nó sẽ vất vả hơn.
Hiện những cơ sở y tế trên cả nước đều kích hoạt hệ thống phòng dịch.
Có phân luồng và kiểm soát chặt chẽ để phòng dịch bệnh covid mười chín.
Chính vì thế, người dân khi có bệnh cần đến các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị.
Không nên để bệnh trở nặng sẽ rất khó chữa.